Hôm nay ngày 2 tháng 9, lễ meeting diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8.
Và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đã được tổ chức trọng thể.
Bộ phim Nhà Tiên Tri, cách thể hiện mới trong việc khắc họa chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh. Nhiều địa phương trên cả nước đã tổ chức các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể.
Lễ kỷ niệm có sự tham dự của nhiều đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Các đồng chí nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh, Trần Đức Lương, Nguyễn Minh Triết.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Thủ tướng Chính phủ Phan Văn Khải.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại tướng Phùng Quang Thanh, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Phạm Quang Nghị, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng nhiều đoàn khách quốc tế.
Và tham dự lễ kỷ niệm còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ngành, các địa phương.
Các đồng chí nguyên là Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Đúng 7 giờ, nghi thức rước ngọn lửa truyền thống từ Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Tiến ra quảng trường Ba Đình lịch sử, thắp sáng trên đài lửa lễ kỷ niệm.
Ngay khi giai điệu quốc ca kết thúc, 21 loạt đại bác đã được bắn từ khu vực Hoàng Thành Thăng Long.
Chào mừng ngày kỷ niệm trọng đại của dân tộc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang bày tỏ thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc tới hàng triệu anh hùng, liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các bậc lão thành cách mạng, thương bệnh binh, gia đình có công với nước.
Cùng với toàn thể đồng bào chiến sĩ đã đóng góp cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của dân tộc.
Bày tỏ sự biết ơn sâu sắc về sự giúp đỡ quý báu của bạn bè quốc tế.
Đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Cũng như xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ta hôm nay.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang nhấn mạnh.
Cách đây 70 năm, sau thắng lợi vĩ đại của cách mạng tháng 8, ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Chủ tịch Hồ Chí Minh thay mặt chính phủ lâm thời đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Tuyên bố trước quốc dân đồng bào và toàn thế giới về nền độc lập của đất nước.
Và sự ra đời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay.
Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sự kiện trọng đại đó là mốc son trói lọi trong lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Năm qua, thực hiện lời thề thiêng liêng tại lễ tuyên ngôn độc lập.
Toàn thể dân Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng, tính mệnh và của cải.
Để giữ vững quyền tự do và độc lập ấy.
Nhân dân ta.
Đã đổ biết bao công sức.
Hy sinh biết bao xương máu.
Để giữ vững thành quả và thực hiện các mục tiêu cao cả của Cách mạng tháng 8.
Độc lập cho Tổ quốc.
Tự do hạnh phúc cho nhân dân.
Qua gần 30 năm nỗ lực phấn đấu.
Đất nước ta.
Đã giành được những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa.

Từ một nước nghèo nàn lạc hậu.
Việt Nam đã vươn lên.
Ra khỏi khủng hoảng kinh tế xã hội.
Vượt qua ngưỡng nước nghèo kém phát triển.
Trở thành nước đang phát triển có thu nhập trung bình.
Đời sống nhân dân được cải thiện.
Chính trị xã hội ổn định.
Toàn vẹn lãnh thổ được giữ vững.
Quan hệ đối ngoại.
Ngày càng mở rộng.
Vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.
Không ngừng được nâng cao.
Nhận định trong bối cảnh hiện nay.
Đất nước ta đang đứng trước thời cơ.
Vận hội lớn.
Đồng thời cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Để tiếp tục thực hiện các mục tiêu cao cả.
Của cách mạng tháng 8.
Và lời thề độc lập.
Thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Phải phát huy cao nhất sức mạnh.
Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Kết hợp sức mạnh thời đại.
Tiếp tục đẩy mạnh toàn diện sự nghiệp đổi mới.
Phát triển nền kinh tế.
Gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Để phát triển đất nước nhanh và bền vững.
Phát triển toàn diện các lĩnh vực.
Văn hóa xã hội.
Thực hiện tiến bộ, công bằng xã hội.
Tăng cường tiềm lực quốc phòng và an ninh.
Xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân.
Thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Đặc biệt là tiềm lực.
Và thế trận lòng dân.
Xây dựng quân đội nhân dân.
Và Công an Nhân dân cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại.
Có chất lượng tổng hợp.
Và sức chiến đấu cao.
Tuyệt đối trung thành.
Với Tổ quốc và nhân dân.
Với Đảng và Nhà nước.
Thường xuyên nêu cao cảnh giác.
Đánh bại mọi âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
giữ vững an ninh
Vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Bảo vệ vững chắc.
Toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Không để bị động bất ngờ.
Trong mọi tình huống.
Nhiệm vụ then chốt.
Có ý nghĩa quyết định.
Là xây dựng Đảng ta thật sự.
Trong sạch vững mạnh.
Có năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu.

Có đường lối đúng đắn.
Phù hợp với quy luật khách quan.
Và thực tiễn của đất nước.
Không giáo điều, bảo thủ, chủ quan, duy chí.
Xây dựng đội ngũ đảng viên thật sự.
Tiền phong gương mẫu.
Đặt lợi ích của nhân dân.
Của đất nước lên trên hết.
Được nhân dân tin yêu quý mến.
Kiên quyết ngăn chặn.
Đẩy lùi tình trạng suy thoái.
Về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong nội bộ.
Nhất là nạn tham nhũng lãng phí quan liêu.
Chủ tịch nước tin tưởng chắc chắn rằng.
Dân tộc ta với truyền thống.
Văn hiến, trí tuệ, bản lĩnh.
Kiên cường, bất khuất, cần cù.
Thông minh, sáng tạo.
Sẽ tiếp tục lập nên những kỳ tích mới.
Trong sự nghiệp bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Và xây dựng phát triển đất nước.
Sau diễn văn của Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Lễ diễu binh diễu hành đã chính thức bắt đầu.
Các lực lượng tham gia diễu hành.
Đã thể hiện niềm tự hào.
Sự lớn mạnh, trưởng thành.
Của lực lượng vũ trang nhân dân.
Cổ vũ động viên toàn Đảng, toàn dân ta.
Hăng hái vươn lên.
Thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới.
Xây dựng thành công và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa.
Lực lượng công an nhân dân tham gia phần diễu binh.
Đi đầu là tổ cờ truyền thống.
Tiếp đó là khối.
Nam sĩ quan an ninh nhân dân.
Nam sĩ quan cảnh sát nhân dân.
Nữ sĩ quan cảnh sát giao thông.
Nam sĩ quan trinh sát kỹ thuật nghiệp vụ.
Phòng chống tội phạm.
Nữ chiến sĩ cảnh sát đặc nhiệm.
Cảnh sát cơ động, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Công an xã.
Bảy mươi năm xây dựng và trưởng thành.
Lực lượng Công an Nhân dân luôn trung thành với Đảng.
Tận tụy với dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đóng góp tích cực vào quá trình xây dựng.
Phát triển và bảo vệ đất nước.
Đúng 9 giờ sáng.
Buổi lễ meeting diễu binh diễu hành.
Đã kết thúc với chương trình nghệ thuật.
Mang chủ đề Việt Nam khát vọng hòa bình.
Với thông điệp thể hiện.
Đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Và khát vọng vươn lên của dân tộc ta.
Ngày hôm nay, hàng loạt các hãng thông tấn.
Uy tín trên thế giới cũng đã đưa tin đậm nét.
Về các hoạt động kỷ niệm ngày Quốc khánh.
Của Việt Nam, đặc biệt là về lễ.
Diễu binh diễu hành hùng tráng.
Với sự tham gia của hơn 30.000 người.
Là một trong những trang đưa tin sớm nhất.
Về lễ kỷ niệm 70 năm Quốc khánh Việt Nam.
Mùng 2 tháng 9 tại quảng trường Ba Đình, Hà Nội.
Tờ Bangkok Post của Thái Lan.
Đã mô tả chi tiết về không khí rộn ràng.
Của lễ diễu binh.
Tờ báo đánh giá cuộc cách mạng tháng 8.
Năm 1945 đã mở ra kỷ nguyên mới.
Cho lịch sử đất nước Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Kênh tin tức Channel News Asia.
Của Singapore thì có bài viết.
Việt Nam thể hiện sức mạnh quân đội nhân dân.
Ngày Quốc khánh.
Nhấn mạnh chủ đề của lễ diễu binh.
Diễu hành là nhằm thể hiện sức mạnh toàn thể quốc gia.
Với quyết tâm xây dựng và bảo vệ.
Vững chắc nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trong khi đó, hãng tin Tân Hoa Xã.
Trích dẫn bài diễn văn của Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Khẳng định thành tựu to lớn của Việt Nam.
Khi chuyển mình từ một quốc gia nghèo.
Và kém phát triển.
Trở thành một nước thu nhập trung bình.
Ổn định chính trị xã hội.
Và mở rộng quan hệ ngoại giao với các nước.
Hãng thông tấn NBC News của Mỹ.
Và DPA của Đức.
Cũng gửi tới các độc giả Mỹ, châu Âu và thế giới.
Những hình ảnh rực rỡ của lễ diễu binh.
Diễu hành, niềm vui và sự tự hào.
Của người dân Việt Nam.
Trong ngày kỷ niệm trọng đại của đất nước.
Thưa quý vị.
Ai trong chúng ta cũng đã từng được hát quốc ca.
Dưới lá cờ đỏ sao vàng.
Và với mỗi người dân Việt Nam.
Chào cờ và hát quốc ca.
Là nghi thức quan trọng.
Thể hiện lòng yêu nước, niềm tự hào.
Và trách nhiệm với Tổ quốc.
Trong một ngày lễ đặc biệt như ngày hôm nay.
Ngày độc lập tự do của mỗi người dân Việt.
Giá trị lịch sử, giá trị nghệ thuật.
Giá trị thời đại của quốc ca quốc kỳ.
Vẫn luôn tỏa sáng.
Thể hiện khát vọng, niềm tin yêu hòa bình.
Hướng tới tương lai của dân tộc Việt Nam.
Lắng đọng trong tim.
Mỗi người.
Hình ảnh lá cờ đỏ sao vàng.
Năm cánh tung bay.
Cùng nhịp quân hành hùng tráng.
Đã thắp lên tình cảm thiêng liêng.
Lòng tự hào, tự tôn dân tộc.
Trong tim mỗi người Việt Nam.
Người chiến sĩ cách mạng Nguyễn Hữu Tiến.
Đã có những phác họa đầu tiên.
Hình ảnh quốc kỳ Việt Nam.
Lá cờ đỏ có ngôi sao vàng.
Tượng trưng cho tinh thần đoàn kết.
Của năm tầng lớp nhân dân Việt Nam.
và đến năm một nghìn chín trăm bốn mươi bốn
Tiến quân ca của nhạc sĩ Văn Cao ra đời.
Với âm nhạc hào hùng.
Đã cổ vũ tinh thần.
Cho đội quân cách mạng Việt Nam lúc đó.
ngày mười sáu tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Đại hội Quốc dân tại Tân Trào.
Đã quyết định quốc kỳ nền đỏ.
Ở giữa có sao vàng năm cánh.
Chọn bài Tiến quân ca.
Làm quốc ca.
Một sự chọn lựa.
Mang tính lịch sử của dân tộc.
Trong cái quốc gia đại hội Tân Trào.

Chọn quốc kỳ.
Và cái lựa chọn đó là một.
Thể hiện được cái truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Cái thứ hai là cái sự.
Lựa chọn đó nó thể hiện một cái gì đó, cái tầm nhìn lâu dài.
Của Đảng và của Bác Hồ chúng ta.
Sự lựa chọn quốc kỳ quốc ca cũng vậy.
Chỉ lựa chọn trong một thời điểm nhất định.
Bởi vì quốc kỳ quốc ca.
Là những cái gì mang tính thiêng liêng.
Nó thể hiện cái chủ quyền mong muốn.
Khát vọng, tâm nguyện, ý muốn.
Của cả một dân tộc.
Cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 năm.
Rồi đến những năm tháng kháng chiến.
Trường Chinh chống thực dân Pháp.
Và đế quốc Mỹ.
Hình ảnh lá cờ đỏ sao vàng.
Năm cánh tung bay.
Cùng với giai điệu hào hùng.
Của quốc ca Việt Nam.
Đã cổ vũ tinh thần.
Để toàn đảng, toàn quân.
Và toàn dân Việt Nam.
Làm nên những chiến thắng vẻ vang.
Đưa non sông thu về một mối. 70.
Năm qua.
Âm vang của bài Tiến quân ca.
Hình ảnh lá cờ đỏ sao vàng.
Và mãi là sự chọn lựa.
Của nhân dân Việt Nam. Một khi mà trông thấy cái lá cờ đỏ sao vàng ấy là có thể nói là Việt Nam muôn người như một, phải nói là có một cái ý tưởng, một cái cảm tưởng, một cái hết sức thiêng liêng, hết sức liêng. Và đấy chính là nó là hội tụ cái nguồn sức mạnh của dân tộc. Chính cái cờ đỏ sao vàng và bài Tiến quân ca ấy, nội dung của nó, giai điệu.
Màu sắc của nó.
Đã phản ánh toàn thể ý chí và nguyện vọng của nhân dân ta.
Và cũng có lẽ vì vậy.
Suốt 70 năm qua.
Lá cờ đỏ sao vàng và tiếng quân ca.
Đã trở thành cái ngọn cờ.
Đã trở thành cái lời ca.
Thúc giục quân và dân ta giành thắng lợi.
Trong Cách mạng Tháng 8.
Trong hai cuộc kháng chiến.
Và cho đến hiện nay.
Trong bảo vệ sự Tổ quốc.
Dù ở đâu là địa cầu tổ quốc.
Hay giữa ngàn khơi sóng gió.
Hình ảnh lá cờ đỏ sao vàng.
Vẫn tung bay giữa bầu trời xanh thẳm ấy.
Mỗi người con đất Việt.
Hát chung một câu hát.
Hai tiếng Tổ quốc.
Đó là niềm tự hào dân tộc.
Niềm tin yêu Tổ quốc.
Thưa quý vị.
Đã từ lâu hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là nguồn cảm hứng sáng tạo vô tận.
Cho các loại hình nghệ thuật.
Như thơ, văn, âm nhạc, kịch nói, phim truyện.
Ở mỗi một loại hình.
Chân dung người cha già vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Được khắc họa ở mỗi góc nhìn.
Mỗi giai đoạn lịch sử khác nhau.
Nhân dịp kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hãng phim truyện Việt Nam đã giới thiệu tới quý khán giả.
Những người yêu điện ảnh.
Bộ phim truyện nhựa Nhà Tiên Tri.
Của tác giả kịch bản Hoàng Nhuận Cầm.
Đạo diễn Phương Đức thực hiện.
Bộ phim đã mang đến cho người xem.
Một cái nhìn mới và đầy thi vị.
Về chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một nhà lãnh đạo tài ba của dân tộc Việt Nam.
Nhưng cũng rất đỗi đời thường và dung dị.
Dựa trên truyện ngắn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
viết trước năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Là Việt Bắc Anh Dũng và Giấc ngủ 10 năm.
Vừa đi đường vừa kể chuyện.
Kịch bản Nhà Tiên Tri.
Được nhà biên kịch Hoàng Nhuận Cầm.
Xây dựng lấy bối cảnh lịch sử.
những năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy một nghìn chín trăm năm mươi
Khi nhân dân Việt Nam đang sống trong giai đoạn cam go.
Của cuộc trường kỳ kháng chiến dân tộc.
Với tài năng và sự tiên đoán của mình.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã thấy được.
Những bước đi lịch sử về thắng lợi.
Của cách mạng Việt Nam.
Bộ phim Nhà Tiên Tri tái hiện một thời kỳ gian khổ. Thường vụ Đảng.
Hy sinh nhưng đầy ý chí.
Niềm tin và sự lạc quan.
Khi Chủ tịch Hồ Chí Minh ở chiến khu Việt Bắc.
Lãnh đạo nhân dân ta chiến đấu.
Chống thực dân Pháp.
Giành độc lập cho dân tộc.
Bộ phim đưa ta đến một cái nhìn toàn diện.
Mới mẻ và thi vị.
Về vị lãnh tụ của dân tộc Việt Nam.
Phải đánh Pháp trường kỳ. Một nhân cách lớn nhưng rất đỗi đời thường.
Và dung dị với một tình yêu hòa bình bất diệt.
Với những khuôn hình đẹp và thơ mộng.
Bộ phim đem đến những cảnh sắc tuyệt vời.
Của chiến khu Việt Bắc.
Ngay cả trong mưa bom, bão đạn. Chúng ta bây giờ là sức.
hồ hoan kiếm thành phố hà nội

Với Bác, vị cha già kính yêu của dân tộc Việt Nam. Thưa quý vị, nằm trong.
nhưng hàng nghìn người dân vẫn không ngại mặc áo mưa
Từ rất sớm, người dân đã đi chuyển về các địa.
lòng đường chờ đến thời khắc
An đã tăng cường quân số ứng trực để phân luồng điều tiết giao thông và đảm bảo an ninh trật tự cho người.
Dân. Sau đây là ghi nhận của phóng viên chúng tôi. Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Trước giờ.
Diễn ra lễ bắn pháo hoa, mặc dù trời mưa to nhưng hàng nghìn người dân.
nhưng mà em rất là hồi hộp để được ngắm pháo hoa
Lên đây từ sớm.
Tôi cố chờ để.
Chọn một chỗ để tôi.
Xem họ bắn pháo hoa.
Để tạo cho người dân, du khách.
Có không khí lễ hội pháo hoa an toàn vui vẻ.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các địa điểm bắn pháo hoa.
Đã được lực lượng công an triển khai từ rất sớm.
Đúng 21 giờ.
Các điểm bắn pháo hoa tại Hà Nội.
Đã rực sáng.
Còn tại thành phố Đà Nẵng.
Cả thành phố rực rỡ trong ánh đèn.
Và sự nô nức của người dân cùng du khách.
Tham gia thưởng ngoạn đại tiệc pháo hoa.
Chào mừng Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Ngay từ chiều.
Mọi tuyến đường đổ về khu vực trung tâm thành phố.
Khu vực xem pháo hoa ở hai bên bờ sông Hàn.
Đã trở nên đông đúc hơn ngày thường.
Du khách và người dân được chiêm ngưỡng màn trình diễn pháo hoa.
Do Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng thực hiện.
Với thời gian kéo dài trong vòng 15 phút.

Đủ sắc màu.
Đã được bắn lên bầu trời.
Không chỉ có vậy.
Cũng trong tối ngày hôm qua.
Thành phố cũng đã tổ chức nhiều chương trình văn hóa.
Văn nghệ đặc sắc như âm nhạc đường phố.
Trên tuyến đường Bạch Đằng.
Dọc theo bờ sông Hàn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình pháo hoa nghệ thuật chào mừng 70 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Được tổ chức tại hai địa điểm.
Là hầm vượt sông Sài Gòn.
Và công viên văn hóa Đầm Sen.
Tuy nhiên, do tại hầm vượt sông Sài Gòn.
Là địa điểm trình diễn pháo hoa tầm cao.
Nên người dân thành phố đổ về đây nhiều hơn.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Và an toàn giao thông.
Nhiều tuyến đường quanh khu vực này.
Đã cấm các phương tiện lưu thông từ 20 giờ.
Các lực lượng chức năng cũng đã được tăng cường.
Để điều tiết giao thông.
Phân luồng, hướng dẫn vị trí đậu xe.
Và đảm bảo an ninh trật tự.
Cho người dân đến xem pháo hoa.
Sự chờ đợi của người dân vỡ òa.
Trong niềm vui và tiếng cười.
Khi những màn pháo hoa rực rỡ.
Được bắn lên bầu trời.
Niềm hạnh phúc đã rạng ngời.
Trên khuôn mặt mỗi công dân.
Từ trẻ thơ thành thiếu niên.
Đến những người già đang có mặt tại nơi này.
Cái 70 năm này.
Đối với bất kỳ một người dân nào cả.
Đều cảm thấy tự hào.
Về lịch sử mình đã từng có.
Ai cũng muốn rằng là có thể cố gắng góp phần.
Làm phát triển đất nước nhiều hơn.
Đối với em là một sinh viên.
Thì em cảm thấy là đất nước đang phát triển.
Thì sẽ có nhiều cơ hội.
Để cho em có thể giao lưu.
Phát triển với bạn bè quốc tế hơn.
Những màn pháo hoa rực rỡ.
Tỏa sáng trên bầu trời Hà Nội, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã làm náo nức lòng người.
Càng nhân lên niềm tự hào.
Trước sự đổi mới của đất nước.
Sau 70 năm.
Bên cạnh hoạt động bắn pháo hoa.
Tại Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Thì trong ngày hôm nay.
Nhiều địa phương trên cả nước cũng đã tổ chức.
Các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể thao đặc sắc.
Các hoạt động vui chơi giải trí.
Mang ý nghĩa thu hút một lượng lớn.
Người dân tham gia.
Đã thành thông lệ.
Cứ vào ngày Tết độc lập, Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Đặc biệt là đồng bào các dân tộc thiểu số vùng cao.
Lại hội tụ về thành phố Điện Biên Phủ.
Để vui chơi và tham quan mua sắm.
Nhiều hoạt động văn hóa dân gian.
Được tổ chức tại quảng trường mùng 7 tháng 5.
Như pa pao, đẩy gậy, kéo co, tung còn.
Đã thu hút đông đảo.
Người dân đến tham gia và cổ vũ.
Tại Hải Dương, nhiều điểm vui chơi giải trí.
Đã thu hút lượng lớn trẻ em đến tham gia.
Tại khu vực Hồ Bạch Đằng.
Giải đua thuyền chải các câu lạc bộ tỉnh Hải Dương.
Với sự tham gia của gần 100 tay chèo.
Cũng đã diễn ra.
Trước đó vào tối qua, tỉnh đoàn Hải Dương.
Tổ chức chung kết liên hoan các nhóm tuyên truyền.
Ca khúc cách mạng toàn tỉnh.
Năm 2015 với chủ đề.
Vinh quang Việt Nam.
Nhằm tuyên truyền giáo dục truyền thống cách mạng.
Lòng yêu nước, tự hào dân tộc.
Giáo dục đạo đức, lối sống.
Định hướng thẩm mỹ âm nhạc trong thanh niên.
Trước bến Phu Văn Lâu, trên dòng sông Hương.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức giải đua ghe truyền thống.
Giải đua ghe truyền thống Thừa Thiên Huế.
Trên sông Hương là hoạt động thường niên.
Nhằm mục đích phát triển môn đua ghe.
Đua thuyền truyền thống trong nhân dân.
Hoạt động này cũng được diễn ra.
Tại thành phố Đà Nẵng trên sông Hàn.
Với sự tham gia của nhiều câu lạc bộ đua thuyền.
Trên địa bàn thành phố.
Cuộc thi lướt ván sông Hàn năm 2015.
Cũng chính thức khai mạc tại khu vực.
Từ cầu Rồng đến cầu sông Hàn.
Nhân dịp Quốc khánh 2 tháng 9.
Các hoạt động du lịch biển, du lịch trên sông Hàn.
Cùng các danh thắng khác tại địa phương.
Cũng diễn ra sôi nổi và nhộn nhịp.
Thu hút rất đông du khách trong và ngoài nước.
Đến tham quan.
Tối qua tại quảng trường mùng 1 tháng.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã diễn ra chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc sắc.
Với chủ đề Tổ quốc yêu thương.
Do các nghệ sĩ diễn viên nhà hát.
Ca múa nhạc dân gian sao biển dàn dựng và biểu diễn.
Chương trình nghệ thuật đã khơi dậy.
Niềm tự hào về truyền thống lịch sử dân tộc.
Khẳng định giá trị to lớn.
Của Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Ngay từ sáng sớm.
Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Thành phố Hồ Chí Minh, Liên đoàn xe đạp.
Và Mô tô Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phối hợp tổ chức giải đua xe đạp truyền thống.
Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ ba.
Với sự tham gia của 200 tay đua phong trào.
Của hơn 40 câu lạc bộ trong nước.
Và một số câu lạc bộ nước ngoài.
Cùng thời điểm này.
Đã diễn ra lễ cưới tập thể của 100 cặp đôi thanh niên công nhân.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Do Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên Công nhân.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng nhiều đơn vị phối hợp tổ chức.
Thành đoàn Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Vừa tổ chức ngày hội Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Với chủ đề Mùa thu cách mạng.
Tại khu căn cứ tỉnh ủy ấp Thạnh Thắng.
Xã Hỏa Tiến.
Thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Tại đây, các bạn trẻ đã được ôn lại.
Truyền thống đấu tranh của dân tộc.
Cùng nhau thắp hương lên bia tưởng niệm.
Tại khu căn cứ, chơi các trò chơi dân gian.
Hoạt động này nhằm giáo dục.
Truyền thống cách mạng, tình yêu quê hương đất nước.